Sở Y tế thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản đình chỉ lưu hành và thu hồi hai loại thuốc điều trị tăng huyết áp và thuốc ho không đạt tiêu chuẩn chất lượng theo quy định.
Hai loại thuốc bị đình chỉ lưu hành và thu hồi gồm thuốc viên nén Captopril 25 mg do công ty cổ phần dược phẩm và sinh học y tế sản xuất, không đạt tiêu chuẩn chất lượng về chỉ tiêu tạp chất Captopril disulfide.
Và thuốc siro ho Bạch Ngân PV do công ty cổ phần Dược Phúc Vinh sản xuất. Mẫu thuốc này không đạt tiêu chuẩn chất lượng nên buộc phải thu hồi và dừng lưu hành.
Sở Y tế Đà Nẵng yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh, các cơ sở bán buôn bán lẻ sử dụng thuốc trên địa bàn thành phố thu hồi hai loại thuốc này và báo cáo về Sở Y tế trước ngày 28 tháng 6 năm 2020.
Thanh tra Sở Y tế cùng các đơn vị liên quan sẽ giám sát và xử lý những đơn vị vi phạm theo quy định hiện hành.